Giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Bắc Kinh đến thăm tỉnh Chiết Giang.
Tháp tùng Tổng Bí thư đi thăm Chiết Giang có trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Tống Đào, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng cùng nhiều cán bộ Trung Quốc khác.
Ngay sau khi đến Chiết Giang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tham quan phố cổ Hà Phường, thưởng thức trà Long Tỉnh.
Tổng Bí thư đã trò chuyện, trao đổi với người dân nơi đây về truyền thống văn hóa địa phương, thăm hỏi về cuộc sống và phương thức.
Hiệu quả kinh doanh dịch vụ của người dân và thương buôn.
Nhân dịp Tết Đinh Dậu sắp đến, Tổng Bí thư cũng gửi lời chúc mừng năm mới, chúc người dân đón Tết vui tươi lành mạnh, chúc năm mới an khang thịnh vượng, hạnh phúc và thành công.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi du thuyền trên Tây Hồ, một trong năm hồ được bình bầu và cho là đẹp nhất Trung Quốc.
Trên các tiêu chí về thiên nhiên, vẻ đẹp, môi trường, sự đa dạng và tính độc đáo về văn hóa.
Cảnh quan văn hóa Tây Hồ đã được UNESCO đưa vào danh sách di sản văn hóa thế giới năm 2000.
Chiều cùng ngày, tại nhà khách Tây Hồ, thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Hạ Bảo Long.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Nhân dân Đại tỉnh Chiết Giang.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những thành tựu mà tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong năm vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh Hòa Bình cần cố gắng thực hiện xúc tiến đầu tư, tăng trưởng kinh tế, bảo đảm quốc phòng an ninh, giáo dục, y tế, giảm nghèo bền vững.
Năm 2017, tỉnh cần đẩy mạnh các mô hình hợp tác xã kiểu mới, ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Trước thềm năm mới 2017, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc trong tỉnh đoàn kết phát triển để hoàn thành xuất sắc các mục mà tỉnh đã đề ra.
Sáng ngày 14 tháng 1, trong lúc đi làm ngang qua khu vực sông Krông Anna.
Cách hiện trường xảy ra vụ chìm thuyền khoảng 3 km.
Người dân đã phát hiện thi thể nổi trên sông nên báo cho lực lượng chức năng.
Và xác định đây là thi thể anh Quyền.
Sau đó đưa về nhà bàn giao cho gia đình tổ chức mai táng.
Trước đó vào khoảng 17 h 20 phút ngày 11 tháng 1.
Một chiếc thuyền chở 21 người dân trên sông Krông Anna đi làm từ xã Hòa Tân.
Qua xã Ea Chun, huyện Crong Bông thì bị chìm khiến 21 người rơi xuống nước.
May mắn 18 người bơi kịp vào bờ, còn 3 người không biết bơi bị dòng nước cuốn trôi và tử vong.
Hai nạn nhân tử vong đã được tìm thấy trước đó, trú ở xã Buôn Chiết, huyện Lắc.
Trong những ngày qua, Ban An toàn giao thông tỉnh Đắk Lắk và Ban An toàn giao thông huyện Crong Bông.
Cùng chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ các gia đình có nạn nhân tử vong.
Thông tin từ Công an tỉnh Nghệ An cho biết, vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 13 tháng 1.
Tại trang trại bò của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Huệ.
Ở xóm 16 xã Diễn Đoài, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Công an tỉnh đã phát hiện và bắt quả tang một vụ tàng trữ, cất giữ động vật quý hiếm trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện một tủ cấp đông.
Trong đó có chứa hai cá thể hổ đông lạnh có trọng lượng nặng 300 kg và 1/2 cá thể sơn dương.
Qua đấu tranh bước đầu, số động vật quý hiếm này là do hai vợ chồng làm công tại trang trại bò.
Của gia đình ông Huệ là Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1980 và Hồ Thị Ngọc.
sinh năm 1989, trú tại xóm 6, xã Diễn Yên trông giữ.
Hiện phòng cảnh sát môi trường và công an tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống đắc cử Mỹ để ngỏ khả năng dỡ bỏ trừng phạt Nga.
Thủy thủ tàu Hàn Quốc bị bắt cóc ở Philippines được trả tự do.
Thưa quý vị, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cho rằng không có lý do gì để áp đặt các.
Biện pháp trừng phạt đối với Nga nếu như nước này hỗ trợ Mỹ trong cuộc chiến chống chủ nghĩa.
Hồi giáo cực đoan và trong các vấn đề khác. Trả lời phỏng vấn tờ Nhật báo Phố Wall.
Ông Trump tuyên bố ông có thể sẽ duy trì một năm một số các biện pháp trừng phạt đối với Nga của.
Chính quyền Barack Obama nếu Nga thực sự giúp đỡ Mỹ trong cuộc chiến chống khủng bố và các mục tiêu khác quan trọng.
Ông cũng cho biết sẵn sàng gặp Tổng thống Nga Putin vào thời điểm thích hợp sau khi nhậm chức.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh chính trường Mỹ vẫn đang tranh cãi xung quanh thông tin.
Nga có liên quan tới các cuộc tấn công mạng nhằm gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử Mỹ vừa qua.
Ông Trump liên tục bày tỏ hoài nghi đối với các báo cáo của giới chức tình báo Mỹ về vấn đề này.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hôm nay cam kết theo đuổi hiệp định đối.
Tác xuyên Thái Bình Dương TPP và tăng cường quan hệ quốc phòng. Australia là chặng dừng chân thứ hai.
Của ông Abe trong chuyến thăm bốn nước thuộc khu vực vành đai Thái Bình Dương.
Sau Australia, ông Abe sẽ tới thăm Indonesia và Việt Nam.
Sau cuộc họp chính thức, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết hai nhà lãnh đạo cam kết thúc đẩy.
Quan hệ kinh tế, đầu tư và thương mại, hợp tác an ninh và quốc phòng, vì một khu vực an toàn và thịnh.
Vượng. Nhật Bản và Australia sẽ phối hợp nhằm sớm đưa TPP.
Có hiệu lực và kết thúc đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Trên phương diện an ninh, quốc phòng, hai nước tái khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược đặc.
Biệt cam kết làm sâu sắc thêm mối quan hệ này nhằm đem lại hòa bình, an ninh và thịnh vượng cho.
Nhân dân hai nước cũng như cho khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ngoài ra, hai bên đã ký một sửa đổi.
Trong thỏa thuận thu nhận và dịch vụ tương trợ để thúc đẩy hợp tác chia sẻ hậu cần giữa lực lượng quốc phòng.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Abe đến Australia kể từ khi ông Turnbull trở thành thủ tướng vào tháng 9 năm ngoái.
Quân đội Philippines thông báo hai thủy thủ Hàn Quốc bị nhóm phiến quân Hồi giáo Abu Sayyaf.
Bắt giữ làm con tin trong suốt 3 tháng qua đã được trả tự do.
Theo thông báo của quân đội Philippines, thuyền trưởng người Hàn Quốc và thủy thủ người Philippines.
Đã được trao cho ông Jesu Dureza, cố vấn cấp cao của Tổng thống Philippines.
Ở quần đảo Sulu và được đưa về thành phố Davao cách đó 600 cây số.
Ông Dureza cho biết trong suốt thời gian bị bắt giữ, hai thành viên thủy thủ đoàn này đã bị các tay súng đánh đập.
Phải ngủ trong rừng và bị bỏ đói.
Trước đó hồi tháng 10 năm ngoái, nhóm vũ trang Abu Sayyaf đã tấn công một tàu Hàn Quốc.
Ở ngoài khơi tỉnh đảo Tawi Tawi ở miền nam Philippines, đồng thời bắt cóc hai thành viên thủy thủ đoàn.
Đối tượng tấn công là khoảng 10 người đàn ông có vũ trang đi trên một chiếc xuồng máy.
Từ thành phố Bongao, tỉnh đảo Tawi Tawi.
Hôm nay, nhiều du khách vẫn bị mắc kẹt tại đảo Bali của Indonesia.
Tình trạng này vẫn diễn ra dù hãng hàng không giá rẻ Tiger Air của Australia.
Đã được chính phủ Indonesia bật đèn xanh, tạm thời cho phép nối lại các chuyến bay tới Australia.
Văn phòng dịch vụ của Tiger Air tại sân bay Bali đã bị đóng cửa từ ngày 13 tháng 1.
Sau khi Indonesia thu hồi giấy phép của hãng này do những thủ tục kỹ thuật nhiêu khê.
Tuy nhiên, sau khi thương lượng, hãng đã được cấp giấy phép bay tạm thời.
Để đưa 2.000 hành khách đang mắc kẹt ở Bali trở về nhà.
Mặc dù vậy, nhiều hành khách cho biết đến nay họ vẫn không nhận được thông tin về chuyến bay thay thế.
Thậm chí nhiều người còn phải tự chi trả tiền khách sạn và vé máy bay mới để về nước.
Hôm nay, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc công bố mục tiêu chất lượng không khí sạch trong năm 2019.
Sau nhiều tuần khói mù ô nhiễm nghiêm trọng.
Thị trưởng Bắc Kinh cho biết thành phố này sẽ nỗ lực để giữ chỉ số bụi PM 2.5 trung bình hàng năm.
Ở mức 60 microgram trên một mét khối không khí.
PM 2.5 là chỉ số những hạt gây hại rất nhỏ trong không khí có thể đi qua phổi của con người.
Gây ảnh hưởng tới những cơ quan nội tạng khác.
Mức ô nhiễm không khí cho phép mà giới chức Bắc Kinh đề ra trong năm 2000.
Cao hơn gấp đôi tiêu chuẩn bình thường của WHO.
Chính quyền thành phố cho biết chất lượng không khí ở Bắc Kinh thực chất đã được cải thiện 9,9% trong năm ngoái.
Chỉ số PM 2.5 trung bình năm 2016 ở mức 73, tốt hơn so với mục tiêu đặt ra trước đó là khoảng 76.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.